Thông tin từ Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn cho biết.
Phía Trung Quốc vừa có thông báo về việc sẽ tạm dừng thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu phụ.
Đến ngày 9 tháng 2 năm 2020, tức 16 tháng Giêng âm lịch do dịch corona.
Riêng tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, hoạt động thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu.
Sẽ bắt đầu từ ngày 3 tháng 2, tức mùng 10 tháng Giêng âm lịch.
Đối với hoạt động xuất nhập cảnh vẫn làm thủ tục bình thường.
Do ảnh hưởng của dịch corona, những ngày gần đây, tại hầu hết các cửa khẩu ở tỉnh Lạng Sơn.
Lượng khách và phương tiện xuất nhập cảnh rất vắng vẻ.